Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Những khu vực nắng nóng đỉnh điểm như là Nam Đồng bằng Bắc Bộ, thủ đô Hà Nội và các tỉnh như là Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Nhiệt độ lên đến 39 bốn mươi độ C, nhiều nơi đã lên tới con số trên 40 độ C.
Mặc dù bước sang tuần thứ hai của tháng 7, nền nhiệt đã giảm bớt, nhưng đợt nắng nóng cao điểm vừa qua.
Cũng đã kéo theo những ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống của người dân cũng như là cây trồng và vật nuôi.
Trong chương trình hôm nay chúng tôi sẽ đề cập đến những vấn đề này.
Trước hết mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Thưa quý vị, tình trạng nắng nóng gay gắt kéo dài thời gian vừa qua dẫn đến nhu cầu sử dụng điện năng của người dân tăng cao đột biến.
Chủ yếu do việc sử dụng điều hòa và các thiết bị làm mát.
Vì vậy, Tập đoàn Điện lực Việt Nam khuyến cáo các cơ quan công sở và người dân cần tiếp tục triệt để sử dụng điện an toàn và tiết kiệm.
Căn phòng này.
Chỉ rộng.
M hai, nhưng chị Vương Linh Chi ở Hàng Trống, Hà Nội đã phải sử dụng một điều hòa 24.000 BTU trên giờ.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết, ngoài các giải pháp kỹ thuật để đảm bảo điện.
EVN mong muốn người dân cùng chia sẻ bằng việc sử dụng điện tiết kiệm và hiệu quả.
Trong các ngày đã qua, cái phụ tải đặc biệt ở khu vực miền Bắc tăng trưởng rất cao như vậy.
Cái việc cung cấp điện là vẫn được đảm bảo. Tuy nhiên thì để đảm bảo một cách hiệu quả và tránh những cái sự cố có thể xảy ra.
Cũng khuyến cáo đối với cả bà con trong quá trình sử dụng điện thì chúng ta nên sử dụng điện một cách tiết kiệm hiệu quả.
Và sử dụng tránh những cái thiết bị mà dùng cao vào cái giờ cao điểm nếu cái thiết bị đó mà không cần thiết.
Theo các chuyên gia, có nhiều cách sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả.
Ngoài việc tìm hiểu về mức độ tiêu hao điện năng, nắm được cách sử dụng thiết bị điện.
Thì việc hình thành thói quen sử dụng điện là cách tiết kiệm điện hiệu quả nhất.
Bên cạnh đó, các khách hàng cũng nên lựa chọn các thiết bị điện có hiệu suất cao, có dán nhãn năng lượng.
Đặc biệt, việc sử dụng các thiết bị điện theo nguyên tắc đúng lúc, đúng chỗ, đúng cách và đúng nhu cầu.
Sẽ giúp khách hàng vừa giảm thiểu được chi phí tiền điện, vừa chung tay cùng ngành điện giảm thiểu nguy cơ quá tải cục bộ của lưới điện.
Nắng nóng gay gắt kéo dài không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân mà còn tác động trực tiếp đến sản xuất nông nghiệp.
Của các tỉnh Bắc và Trung Bộ.
Mặc dù nền nhiệt có giảm bớt trong vài ngày sau đó, nhưng dự báo sẽ còn vài đợt nắng nóng kéo dài cho tới hết mùa hè này.
Do đó, để giảm thiểu tối đa những thiệt hại do thời tiết gây ra, bà con nông dân cần có những biện pháp phòng chống nắng nóng.
Trong sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là vật nuôi.
Mùa nắng nóng là mùa cao điểm của dịch bệnh trên những đàn gia cầm, bởi các loại gia cầm chỉ có thể điều chỉnh nhiệt độ cơ thể.
Trong môi trường từ 16 đến 26 độ C.
Nắng nóng kéo dài khiến cho đàn gia cầm kém ăn, giảm tốc độ tăng trưởng, chất lượng thịt, sức đề kháng suy giảm.
Giảm số lượng và chất lượng trứng, điều này sẽ gây ảnh hưởng và thiệt hại về kinh tế cho nông dân.
Để tránh những bệnh có thể xảy ra cho đàn gia cầm mùa nắng nóng, bà con nông dân cần lưu ý những biện pháp chống nóng.
Cho đàn gia cầm của mình như che chắn chuồng nuôi, không thả khi trời nắng gắt.
Thứ nhất là về chuồng nuôi thì chúng tôi cũng khuyến cáo bà con nông dân chúng ta là chuồng nuôi chúng ta phải làm sao.
Để đảm bảo độ thông thoáng, đảm bảo cái mật độ chuồng nuôi cho các đàn gà của chúng ta, thường xuyên quét dọn sạch sẽ.
Thu gom rác thải và thực hiện các biện pháp tiêu độc khử trùng.
Cái thứ hai nữa là giống gà cũng phải rất quan trọng. Giống gà chúng ta phải mua ở những cơ sở giống mà có nguồn gốc rõ ràng.
Đặc biệt là các cái nhóm gà một ngày tuổi thì phải được tiêm phòng Marek để làm sao đảm bảo cái phòng trừ dịch bệnh.
Cũng như là bảo các quy trình.
Thứ ba là về mùa hè, đặc biệt mùa hè thì cái mật độ chuồng nuôi cũng như làm sao để tiểu khí hậu chuồng nuôi rất là quan trọng.
Chúng ta phải thường xuyên đảm bảo độ thông thoáng trong tiểu khí hậu chuồng nuôi và đảm bảo mật độ chuồng nuôi cho đàn gà.
Bên cạnh đó, đối với thủy sản, nắng nóng kéo dài làm thay đổi đột ngột các yếu tố môi trường nước trong ao nuôi thủy sản.
Như nhiệt độ, oxy hòa tan, dẫn đến động vật thủy sản bị sốc, phát sinh bệnh hoặc có thể gây chết hàng loạt làm ảnh hưởng đến năng suất và sản lượng nuôi.
Đặc biệt đối với tôm nuôi, bà con nông dân cần chủ động trong công tác phòng bệnh.
Vì khi nhiệt độ nắng nóng sẽ khiến cho các loại bệnh trên tôm phát triển mạnh hơn như bệnh chết sớm, phân trắng, đỏ thân, đầu vàng, đen mang.
Chúng tôi vẫn khuyến cáo với bà con là dâng nước lên cao đến mức hợp lý.
Mặt khác là chúng ta phải dùng chế phẩm sinh học để phân hủy thức ăn thừa, xác tảo chết, ổn định màu nước, ổn định pH thì cũng góp phần hạn chế dịch bệnh.
Ngoài ra một cái phần rất quan trọng đối với bà con đó là nếu như mà.
Gặp trời mưa to, chúng ta phải bám thời tiết.
Khi mà trời mưa to thì chúng ta phải xả ngay cái nước tầng mặt.
Bởi vì sau cơn mưa thì nước ngọt và nó nhẹ, nó nổi lên mặt thì chúng ta phải xả.
Ngoài ra có một cái điều rất quan trọng đối với tôm để hạn chế thiệt hại trong mùa nắng nóng.
Đó là phải bổ sung vitamin C cho ăn hàng ngày.
Sau những đợt khô hạn kéo dài, các giống vật nuôi thường mệt mỏi, tăng tỷ lệ mắc bệnh, giảm lượng thịt, trứng.
Vì vậy bà con cần có kế hoạch.
Phòng ngừa bệnh tật, bổ sung khoáng chất, vitamin và dinh dưỡng theo tiêu chuẩn.
Đồng thời phát hiện sớm các cá thể bị ốm, bị bệnh để xử lý kịp thời.
Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, với đà tăng trưởng khả quan suốt nửa đầu năm.
Xuất khẩu nông lâm thủy sản được dự báo sẽ còn đạt được tăng trưởng mạnh mẽ, bứt phá hơn trong nửa cuối năm.
Giúp toàn ngành tự tin thu về con số là từ 40 đến 41 tỷ đô la Mỹ cả năm 2019.
Theo đó, kim ngạch xuất khẩu toàn ngành.
Nửa đầu năm ước đạt 19,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 12% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt 10,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,7.
Lâm sản chính ước đạt 4,33 tỷ đô la Mỹ, tăng 12,4.
Thủy sản ước đạt 3,94 tỷ usd, tăng 10,5.
Thặng dư thương mại toàn ngành đạt 3,9 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 13% so với cùng kỳ.
Đáng chú ý, ngoài những mặt hàng và thị trường xuất khẩu.
Truyền thống, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tập trung tháo gỡ các vướng mắc.
Để thúc đẩy xuất khẩu thịt bò, sữa vào các thị trường Malaysia, thịt lợn, gà, trứng vào Singapore.
Thịt lợn, sữa, thủy sản, gạo vào Trung Quốc.
Đàm phán mở cửa thị trường xuất khẩu thịt gà vào Nhật Bản, vú sữa vào Hoa Kỳ.
Chôm chôm vào New Zealand, chanh leo vào EU.
Thị trường chứng khoán Việt Nam tuần qua khá khốc liệt với việc VN Index tụt dốc nhanh chóng.
Duy trì tại mốc kháng cự là 900 điểm, toàn thị trường đã mất khoảng 50 điểm chỉ trong vài phiên giao dịch đầu tuần qua.
Tuy thanh khoản đã có cải thiện so với tuần trước, nhưng lực cầu bắt đáy chưa thực sự tốt.
Trong khi đó, thì khối ngoại vẫn duy trì bán ròng với số lượng khá lớn đã khiến sắc đỏ tràn ngập thị trường chứng khoán tuần qua.
Trong phiên đầu tuần, thị trường đã có phiên giao dịch thê thảm đến tận phút đóng cửa.
Sau khi mua dòng hơn 285 tỷ trong ngày 2 tháng 7, đến phiên giao dịch ngày 3 tháng 7.
Khối ngoại đã quay trở lại bán ròng hơn 361 tỷ đồng và đã khiến VN Index giảm hơn 41 điểm, giảm 4,3.
Biến động mạnh nhất trong xu hướng giảm từ đầu tháng 4 vừa qua.
Mặc dù sau những nỗ lực hồi phục yếu ớt của thị trường, lực cung giá thấp tiếp tục được tung vào đã kéo VN Index mất luôn mốc 900 điểm.
Tuy nhiên, ở ngưỡng hỗ trợ mới này, lực cầu bắt đáy nhập cuộc cùng với lực cung giá thấp không còn nhiều đã làm thị trường chao đảo trong tuần vừa qua.
Trong ngắn hạn tôi cũng cho rằng có thể thị trường vẫn biến động chưa thực sự ổn định cho lắm. Có thể là chỉ số đâu đó sẽ dao động xung quanh độ khoảng 850 đến 900 điểm.
Tuy vậy thì tôi cũng nhấn mạnh với các nhà đầu tư rằng đây thực sự là một cái cơ hội tốt cho việc đầu tư trung và dài hạn.
Vì chúng ta nhận thấy có các cái vấn đề thay đổi mà nhà đầu tư đang lo ngại có vẻ như nó không thực sự là xấu như thị trường đang đánh giá.

VN Index giảm xuống tận mức 892,67 điểm trong phiên giữa tuần.
Ba cổ phiếu trụ cột VHM, VIC và TCB vẫn gắng sức chống đỡ nhưng dường như là quá sức.
Khi TCB bị bán ra quá nhiều với rất nhiều blue chip khác giảm sâu đã khiến VN Index dao động quanh mốc 900 điểm.
Theo các chuyên gia, thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn chưa thể ổn định trong thời gian ngắn hạn.
Khi mà chỉ từ đầu tuần đến giờ thị trường đã mất xung quanh 50 điểm thanh khoản.
Mặc dù có tăng hơn so với một số tuần trước, tuy nhiên thì cũng lực cầu và đáy cũng không thực sự là mạnh mẽ lắm.
Khối ngoại thì họ vẫn duy trì bán ròng trong tuần này, hiện tại từ đầu tuần đến giờ họ bán ròng độ khoảng gần 600 tỷ.
Về mặt tổng thể, chúng ta nhận thấy là mức điểm đang mất khá là nhanh và thanh khoản đâu đó không thực sự được cải thiện.
Do đó chúng ta có thể nhận thấy ở một mức độ hoảng loạn nhất định của các nhà đầu.
Tư trong ngắn hạn.
Theo đó, các chỉ số bật tăng trở lại sau khi đã giảm sâu về vùng hỗ trợ mạnh.
Thanh khoản vẫn là điểm tiêu cực khiến rủi ro vẫn chưa thể bị loại bỏ.
Xu hướng chủ đạo vẫn là giảm trong thời gian tới.
Do vậy, lời khuyên cho các nhà đầu tư vẫn nên thận trọng và ưu tiên mục tiêu quản trị rủi ro danh mục.
Trong thời điểm hiện tại hơn là tìm kiếm lợi nhuận.
Theo số liệu từ Tổng cục Hải quan, trong tuần cuối của tháng 6.
Có tới 72% xe nhập khẩu về Việt Nam có xuất xứ từ Thái Lan.
Lượng ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu giảm mạnh so với tuần liền trước đó.
Tuy nhiên có tới 72% xe nhập khẩu có xuất xứ từ Thái Lan.
Cụ thể có 385 chiếc xe đăng ký tờ khai hải quan với tổng giá trị đạt 12,9 triệu đô la Mỹ.
Xe ô tô từ 9 chỗ ngồi trở xuống có 299 chiếc, trị giá đạt 9,6 triệu đô la Mỹ.
Chiếm 78% lượng ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu.
Trong đó 245 chiếc được đăng ký tờ khai ở cửa khẩu khu vực cảng thành phố Hồ Chí Minh.
Cảng Hải Phòng có 45 chiếc.
Và 9 chiếc tại cảng Tiên Sa, Đà Nẵng.
Cần phải nâng cao năng lực cho sinh viên tốt nghiệp.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã ký biên bản ghi nhớ với tập đoàn SAP.
Về việc hỗ trợ đào tạo sinh viên những kỹ năng công nghệ số.
Để chuẩn bị sẵn sàng cho kỷ nguyên công nghiệp 4.0 đang diễn ra.
Theo đó, trường Đại học Bách khoa Hà Nội phối hợp với tập đoàn SAP.
Xây dựng các chương trình hỗ trợ, nâng cao năng lực và chuẩn bị cho sinh viên.
Gia nhập thị trường việc làm công nghệ thông tin.
Việc hợp tác này tạo điều kiện cho sinh viên tiếp cận các nhà tuyển dụng tiềm năng.
Đến từ nhiều hệ sinh thái để giúp sinh viên Đại học Bách khoa Hà Nội.
Có thêm cơ hội nghề nghiệp, bao gồm cơ hội thực tập, việc làm.
Cũng như các hình thức tương tác thực tế khác.
Chúng tôi cho rằng đây là một cái con đường đi rất quan trọng.
Và một giải pháp hết sức là hiệu quả để nâng cao cái năng lực của người tốt nghiệp.
Trường đại học hiện nay thì cái nguồn đầu tư còn rất là hạn hẹp và sinh viên chúng ta thiếu.
Những cái năng lực làm việc thực tế, những cái kỹ năng về số, những cái kiến thức mới.
Để có thể ứng dụng hiệu quả những công nghệ mới vào trong doanh nghiệp.
Và cũng như cái hiểu biết về môi trường doanh nghiệp.
Hiện nay, nhu cầu tuyển dụng nhân lực công nghệ số đáp ứng được yêu cầu chuyên môn.
Của các công ty, doanh nghiệp trong nước ta rất lớn.
Trong khi nguồn nhân lực đáp ứng được chuyên môn cao còn thiếu hụt.
Vì vậy, nhiều doanh nghiệp, tổ chức đã liên kết với các trường đại học trên cả nước.
Nhằm đào tạo nguồn nhân lực công nghệ số có chất lượng cao.
Chính phủ Đức muốn hỗ trợ Việt Nam thành lập một trung tâm sản xuất sản phẩm công nghệ y tế.
Điều này chỉ có thể thành hiện thực nếu chúng ta có một nguồn nhân lực tri thức chất lượng cao.
Do đó, chúng tôi cố gắng thúc đẩy để phát triển kiến thức về công nghệ mới cho sinh viên.
Chúng tôi có khoảng 300 công ty Đức tại Việt Nam, phần lớn là các công ty công nghệ cao.
Chúng tôi rất cần nguồn nhân lực chất lượng cao và không ngừng được cập nhật.
Hiện nay, trung bình số lượng công việc ngành công nghệ thông tin tăng gần 50% mỗi năm.
Nhưng số lượng nhân sự của ngành này lại chỉ tăng khoảng 10%.
Và dự kiến đến năm 2020 sẽ thiếu hơn 500.000 nhân lực có trình độ cho ngành công nghệ thông tin.
Điều này đặt ra thách thức rất lớn cho việc đào tạo nguồn nhân lực trong nước.
Để có thể đáp ứng được nhu cầu phát triển và hội nhập của đất nước.
Quý vị thân mến, những thông tin kinh tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, phòng kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội, email phongkinhte.thnd@gmail.com.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Chương trình được phát mới vào lúc 9 h 45 phút Chủ nhật và phát lại vào lúc 9 h thứ hai, 15 h 30 phút thứ tư.
Phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube của truyền hình Nhân dân.